Các chính trị gia và quan chức quân sự ngoại giao hàng đầu thế giới hôm nay đã có mặt tại miền Nam nước Đức.
Để chuẩn bị tham dự hội nghị an ninh Munich.
Hội nghị lần này sẽ thảo luận về tác động toàn cầu của cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Và các vấn đề từ nguồn cung năng lượng đến giá lương thực.
Cùng một số vấn đề quốc tế lớn khác như quan hệ giữa phương Tây và Trung Quốc.
Trong số các nhà lãnh đạo thế giới tham dự hội nghị an ninh Munich năm nay,
Có Thủ tướng Đức Olaf Scholz, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris.
Dự kiến các quan chức cấp cao Ukraine cũng sẽ tham dự và phát biểu tại hội nghị.
Được tổ chức thường niên từ năm 1963 tới nay, Hội nghị An ninh Munich tuy không phải là nơi đề ra chính sách.
Chiến lược, không thể giải quyết tất cả các vấn đề an ninh đang đặt ra.
Nhưng lại là diễn đàn vô cùng quan trọng để các nhà lãnh đạo các bên đối thoại cấp cao.
Tăng cường sự hiểu biết, tin cậy, thảo luận các biện pháp.
Giảm đối đầu, căng thẳng, đối phó với các thách thức, nguy cơ nhằm bảo vệ môi trường an ninh quốc tế.